Thưa quý vị, đội cảnh sát điều tra tổng hợp công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội cho biết.
Đơn vị này đang tạm giữ 10 người đã có dấu hiệu tổ chức test nhanh COVID-19 trái phép.
Và bán phiếu xét nghiệm giả cho khán giả trận bóng Việt Nam Nhật Bản.
Vừa diễn ra tại sân vận động Mỹ Đình tối ngày 11 tháng 11.
Tại cơ quan công an, 10 người này khai nhận là nhân viên của phòng khám đa khoa công nghệ 4.0.
Có trụ sở tại phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh.
Do giám đốc phòng khám điều động nên số nhân viên này được đưa từ Bắc Ninh xuống sân vận động Mỹ Đình thực hiện.

Tuy nhiên, theo lời của nhân viên y tế này, phải lấy mẫu mới ghi kết quả.
Thế nhưng cơ quan công an cũng đã thu được rất nhiều phiếu xét nghiệm in sẵn.
Đóng dấu âm tính cùng dấu đỏ như thế này.
Tính từ 12 giờ trưa đến khi bắt đầu trận bóng giữa đội tuyển Việt Nam và Nhật Bản.
Các đối tượng này đã bán ra hơn 300 phiếu xét nghiệm, thu lợi bất chính gần 50 triệu đồng.
Điều đáng nói, để các đối tượng thực hiện được hành vi.
Phần lớn cũng do nhiều khán giả khi đến xem trận đấu chưa nắm rõ được những yêu cầu của ban tổ chức.